Tại phiên họp thứ 6 Tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 13, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trưởng tiểu ban đề nghị.
Tổ biên tập hoàn thiện dự thảo theo hướng ngắn gọn, xúc tích, dễ hiểu, sát tình hình thực tế.
Và có tính khả thi cao về phương hướng và nhiệm vụ, giải pháp trên cơ sở tiếp thu các ý kiến.
Tại Hội nghị Trung ương 11 và ý kiến của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cần tiếp tục hoàn thiện nội dung nhiệm vụ, giải pháp, khắc phục hạn chế, yếu kém.
Góp phần nâng cao chất lượng dự thảo báo cáo.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị thành viên tổ biên tập và tiểu ban tiếp thu tối đa các ý kiến góp ý.
Tại phiên họp để tiếp tục bổ sung hoàn thiện dự thảo báo cáo trình Bộ Chính trị theo tiến độ đề ra.